Đối với các tín đồ Hồi giáo, lễ Ramadan kéo dài suốt một tháng là một hoạt động tín ngưỡng vô cùng quan trọng.
Thế nhưng những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 đã khiến nhiều quốc gia buộc phải có những thay đổi.
Việc cử hành các nghi lễ tôn giáo trong tháng Ramadan sắp tới.
Chỉ vài ngày trước khi tháng ăn chay Ramadan bắt đầu, cộng đồng Hồi giáo trên khắp thế giới.
Đang phải chuẩn bị tinh thần cho một tháng lễ chưa từng có trong lịch sử.
Tất cả là do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Các nhà thờ phải đóng cửa, hoạt động tụ tập đông người đều bị cấm.
Ước tính có tới 1,8 tỷ người Hồi giáo sẽ phải chấp nhận những thay đổi này.
Năm nay do dịch bệnh mọi hoạt động đều phải ngừng lại.
Nhà thờ Hồi giáo Anaqua và các nhà thờ Hồi giáo khác đã phải đóng cửa.
Tình hình hiện nay thực sự rất phức tạp.
Diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 cũng khiến cho Ả Rập Xê Út phải thay đổi.
Việc cử hành các nghi lễ tôn giáo trong tháng Ramadan sắp tới.
Theo đó, các buổi cầu nguyện về đêm sẽ được thực hiện tại nhà của người dân.
thay vì tổ chức cầu nguyện tập thể tại các thánh đường như mọi năm.
Tôi đã sắp xếp một nơi cầu nguyện ngay tại nhà của mình để tất cả gia đình đều có thể làm lễ.
Tôi hy vọng mọi người cũng sẽ làm như vậy.
Đó là cách giúp chúng ta vượt qua bệnh tật và đại dịch này.
Trước đó, Bộ trưởng Hành hương Ả Rập Xê Út cho biết nước này cũng đã kêu gọi người Hồi giáo.
Trên khắp thế giới tạm hoãn chương trình hành hương đến các vùng thánh địa ở nước này.
Do những tác động tiêu cực của đại dịch COVID-19.